Liên quan đến tình hình Nga-Ukraine, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố chiến dịch phản công hiện nay của Ukraine đã thất bại hoàn toàn.
Song Kiev đang chuẩn bị chiến dịch tấn công tích cực mới ở một số khu vực xung đột. Điều này Nga đã biết và sẽ có đòn đáp trả tương ứng.
Trả lời phỏng vấn, Tổng thống Putin nhấn mạnh đối với cuộc phản công được cho là đang bị đình trệ, nó đã thất bại hoàn toàn.
Tuy nhiên, Nga biết rằng ở một số khu vực xung đột, đối phương đang chuẩn bị các hoạt động tấn công tích cực mới và Nga cũng đang chuẩn bị đòn đáp trả tương ứng.
Theo Tổng thống Putin, quân đội Nga hiện đang cải thiện vị trí của mình gần như trên toàn bộ khu vực xảy ra chiến sự.
Các hành động này có thể được mô tả là phòng thủ tích cực với việc cải thiện vị trí ở một số khu vực, bao gồm các hướng Kupansk, Zaporizhia và.